Nhằm đẩy mạnh các hoạt động bảo đảm cho môi trường thủ đô xanh sạch đẹp trong dịp đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện các hoạt động tổng vệ sinh tại khu dân cư.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã chủ động rà soát.
Kiểm tra công tác vệ sinh môi trường tại các điểm tập kết rác thải, điểm trôn lấp tạm thời.
Nhất là các địa bàn đang tổ chức thi công các công trình xây dựng, không để xảy ra việc vương vãi đất thải.
phế thải xây dựng trên các tuyến đường giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Xây dựng thực hiện kế hoạch đôn đốc, kiểm tra công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố.
Chỉ đạo các công ty, các đơn vị tham gia duy trì vệ sinh môi trường thực hiện nghiêm túc trách nhiệm được giao trên địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Đặc biệt chú ý đối với các tuyến phố trung tâm trong các quận nội thành, nơi công cộng, các điểm vui chơi, giải trí tập trung đông người.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng ùn ứ rác thải, phế thải, sự cố môi trường trên địa bàn.